Khu vực Tây Bắc các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình là những vùng chịu tác động chính của vùng áp thấp.
Nên từ hôm nay sẽ xuất hiện nắng nóng với mức nhiệt tăng cao từ 35 đến 37 độ.
Trong khi đó, các khu vực như Hà Giang, Cao Bằng, Thái Nguyên, Vĩnh Phúc, Tuyên Quang và thủ đô Hà Nội.
Nhiệt độ trong ngày hôm nay có tăng nhưng nhiệt độ vẫn thấp hơn các tỉnh phía Tây, phổ biến ở mức từ 31 đến 32 độ.
Vùng thấp nóng mở mạnh về phía đông nam sẽ tạo hiệu ứng gió phơn ở Trung Bộ.
Vì thế mà trong ngày hôm nay, ở khu vực vùng núi phía Tây các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Sẽ xảy ra nắng nóng với mức nhiệt cao từ 35 đến 36 độ.
Sang ngày mai, cùng với sự phát triển và mở rộng hơn của vùng thấp nóng gió phơn.
Thì tình trạng khô và nóng cũng mở rộng hơn sang phía đông, đẩy vùng nóng từ khu vực vùng núi phía tây ra đến tận ven biển.
Khiến cho một dọc các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào đến tận Thừa Thiên Huế, nhiệt độ đồng loạt tăng lên mức từ 35 đến 37 độ.
Những nơi như Tương Dương, Hương Khê.
Tuyên Hóa hay Đông Hà và Nam Đông thì nhiệt độ còn có thể cao tới mức 37, 38 độ.
Và đây cũng sẽ là đợt nóng diện rộng đầu tiên ở miền Trung trong năm nay.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, tác động của vùng thấp nóng không quá mạnh mẽ.
Vì thế mà trong 3 hôm tới, nhiệt độ chỉ tăng chậm, mức nhiệt cao nhất trong 3 ngày tới sẽ giao động trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Sau những ngày mưa trái mùa, nay rãnh thấp xích đạo yếu và tan đi, khối không khí ổn định từ biển lại lấn vào.
Bao trùm vì thế.
Mà Tây Nguyên và Nam Bộ, mưa đang giảm nhanh và trời nắng mạnh trở lại, khiến cho nhiệt độ cũng đang tăng dần lên.
Mức nhiệt cao nhất trong 3 hôm tới ở Tây Nguyên sẽ tăng lên mức từ 32 đến 34 độ và nóng còn xuất hiện cục bộ trở lại.
Còn với khu vực Nam Bộ, từ hôm nay nhiệt độ sẽ tăng lên mức từ 33 đến 35 độ. Nóng xảy ra ở miền Đông.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ từ chiều và tối nay trở đi sẽ có gió đông nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Gây ra tình trạng biển động.
Còn ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa đều có chung trạng thái thời tiết tốt, gió hướng đông cấp 3 và cấp 4.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.